Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tình hình chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có những chuyển biến tích cực, nhiều người dân đã quay trở lại thành phố làm việc.
Thế nhưng có một thực tế là tại các cửa ngõ vào thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng cảnh sát giao thông.
Vẫn kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính COVID-19 đối với tất cả người ngồi trên xe khi vào tp hcm.
Trong khi đó, ở chiều ngược lại từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh nguy cơ thấp không bị kiểm tra giấy xét nghiệm.
Nhiều người dân cho rằng điều này bất cập và mâu thuẫn.
Theo đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt PC 08, Công an tp hcm.
Hiện lực lượng chức năng tại 12 chốt cửa ngõ vẫn kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Đối với người dân ra vào tp hcm như trước đây vì chưa nhận được chỉ đạo mới từ cơ quan có thẩm quyền.
Cụ thể, tiếp tục kiểm tra giấy xác nhận tiêm chủng đủ hai mũi vaccine hoặc mũi một sau mười bốn ngày hoặc f khỏi bệnh dưới 180 ngày.
Kèm giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín trong thời hạn 72 giờ, người dân mới được vào tp hcm.
Thực tế này, theo nhiều người dân là bất cập và mâu thuẫn, bởi khi từ thành phố Hồ Chí Minh, vùng có nguy cơ cao.
Hiện theo tiêu chí của Bộ Y tế, đang ở giữa vùng vàng, nguy cơ trung bình, và vùng cam, nguy cơ cao, đi các tỉnh nguy cơ thấp, không bị kiểm tra giấy xét nghiệm.
Do đó, không có lý do gì đi từ các tỉnh nguy cơ thấp vào tp hcm vùng nguy cơ cao là phải kiểm tra và bắt buộc có giấy xét nghiệm âm tính.
Nhiều chuyên gia dịch tế khẳng định, thực tế nêu trên là mâu thuẫn, bất hợp lý và cần phải điều chỉnh ngay.
Chúng ta đang ở vùng nguy cơ cao khi đi các tỉnh bị làm khó.
Còn có lý.
Đằng này, người từ các tỉnh ít nguy cơ và vùng nguy cơ cao lại phải có giấy xét nghiệm âm tính là điều vô lý.
Nên bỏ ngay để tránh phiền hà và không cần thiết, một chuyên gia đánh giá.
Một chuyên gia khác cho hay, nếu cần chỉ nên giám sát người có triệu chứng như sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Còn với người tiêm đủ hai mũi vaccine, hoàn toàn khỏe mạnh, khai báo y tế đầy đủ nên tạo điều kiện thuận lợi cho họ đi lại.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tỷ lệ tiêm chủng vaccine nhiều nhất và đạt tỷ lệ bao phủ cộng đồng cao hơn rất nhiều so với các địa phương khác.
Mũi 1 là 98,8, hai mũi là 76,3. Trong đó tỷ lệ trên 50 tuổi tiêm đủ hai mũi là 76.
Thành ra phải mở cửa để phát triển kinh tế, không thể kiểm soát một cách khắt khe như vậy là điều không nên chút nào cả, chuyên gia dịch tễ này khuyến cáo.
Trong hướng dẫn tạm của Bộ Y tế về việc xét nghiệm.
Cụ thể hóa nghị quyết 128 của chính phủ cho thấy, các nhóm đối tượng nêu trên chưa thuộc trong diện phải làm xét nghiệm khi di chuyển.
Do đó, việc phải có giấy xét nghiệm âm tính là điều không cần thiết, từ vùng nguy cơ thấp và vùng nguy cơ cao.
Cụ thể, việc xét nghiệm chỉ thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ, với các trường hợp có một trong các biểu hiện triệu chứng.
Sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế, vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, với trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế.
Và trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Trước đó vào ngày 16 tháng 10.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã ban hành hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải của năm lĩnh vực.
Đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt, hàng không.
Theo đó, hành khách tham gia giao thông, trừ vận tải hàng không, đường sắt.
Chỉ cần phải đáp ứng các yêu cầu như tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Các quy định về đối tượng xét nghiệm được áp dụng theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế.
Liên quan đến việc đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh, theo.
Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi, lãnh đạo tp Hcm đã giao các sở ngành ngồi lại bàn.
Và đề xuất phương án kiểm soát đi lại đúng tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Không gây khó khăn cho người dân, doanh nghiệp.
Chủ tịch Ubnd tp hcm Phan Văn Mãi trả lời về việc nhiều người dân phản ánh.
Việc lực lượng cảnh sát giao thông vẫn kiểm tra giấy xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Tất cả người ngồi trên xe khi vào tp hcm.
Ông Mãi cho biết, tại buổi sơ kết kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Trên địa bàn tp hcm 9 tháng đầu năm nay, ngày 19 tháng 10.
Lãnh đạo thành phố có đề nghị các ngành y tế, giao thông, công an phối hợp bàn.
Và đề xuất phương án kiểm soát dịch đúng tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Theo đó, các cơ quan phải đưa ra giải pháp kiểm soát, vừa đảm bảo phòng chống dịch.
nhưng không gây khó khăn cho doanh nghiệp, người dân.
Ông Mãi cho hay, phương án kiểm soát và việc có kinh doanh hàng.
Ăn uống tại chỗ hay không sẽ được bàn bạc và quyết định sớm trong thời gian tới.
Trong hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế về việc xét nghiệm.
Cụ thể hóa nghị quyết 128 của chính phủ cho thấy.
Các nhóm đối tượng nêu trên chưa thuộc trong diện phải làm xét nghiệm khi di chuyển.
Do đó, việc phải có giấy xét nghiệm âm tính là điều không cần thiết.
Từ vùng nguy cơ thấp và vùng nguy cơ cao.
Cụ thể, việc xét nghiệm chỉ thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Với các trường hợp có một trong các biểu hiện triệu chứng như sốt.
Ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Không chỉ định xét nghiệm với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ bốn.
hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh f.
Chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế.
và đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Chủ tịch Phan Văn Mãi cũng cho biết, việc này đang được cân nhắc trên tinh thần.
Kiểm soát được dịch nhưng không gây cản trở, khó khăn cho doanh nghiệp và người dân.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm Lê Hòa Bình cũng cho biết.
Thành phố đang tính toán phương án để không còn chốt kiểm soát ở các địa bàn giáp danh.
Tạo điều kiện thuận lợi cho lưu thông hàng hóa và cung ứng lao động.
Từ ngày một tháng mười, thực hiện theo chỉ thị mười tám.
Thành phố Hồ Chí Minh đã gỡ tất cả chốt kiểm soát trong nội thành.
Nhưng vẫn duy trì 51 chốt kiểm soát, bao gồm 12 chốt chính và 39 chốt phụ.
Ở các quận huyện giáp xanh các tỉnh để kiểm soát người và phương tiện ra vào.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm tối 19 tháng 10 cho biết.
Đánh giá sơ bộ của Sở Y tế khi áp dụng theo cách tính mới của Bộ Y tế.
Tình hình dịch tại tp hcm đang ở cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Đây là cấp độ giảm một bậc so với thời điểm của tuần trước.
Cụ thể tiêu chí 1, số ca mắc trên 100.000 dân của thành phố đến thời điểm hiện tại là 104,5.
Tương ứng với nguy cơ cao, vùng cam.
Số ca bệnh từ 50 đến 150 ca trên 100 dân trong tuần.
Tuy nhiên, tiêu chí hai là tỷ lệ tiêm chủng người trên 18 tuổi đã được tiêm mũi một của thành phố.
Đạt gần 99%.
Tiêu chí ba bắt buộc phải có là khả năng thu dung điều trị.
Ở hai cấp phường xã, các trạm y tế và cấp thành phố là số giường hồi sức ICU cũng đã đáp ứng tốt.
Tuy nhiên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật khuyến cáo.
Cộng đồng cần chủ động tăng cường các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Nếu chủ quan, cấp độ nguy cơ có thể tăng lên vì biến chủng Delta rất phức tạp.
Thưa quý vị và các bạn, Thành phố Hồ Chí Minh đang trong giai đoạn phục hồi kinh tế sau đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Để bảo vệ thành quả chống dịch đã đạt được.
Thành phố rất cần sự chung tay, góp sức của tất cả người dân trong việc phục hồi sản xuất.
Kinh doanh đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện tốt thông điệp 5K sau khi đã được tiêm đủ liều vaccine ngừa COVID-19.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.